Vào bên trong, phá khóa cổ, khóa càng, đấu điện lấy trộm xe của nạn nhân. Với thủ đoạn này, trong mấy tháng trở lại đây, Khoa đã thực hiện hơn chục vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Bắc Ninh, Thái Nguyên.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp xe máy, lại đang trong thời gian bị truy nã nên đối tượng thường xuyên thay đổi nơi ở và địa điểm gây án.
Để không bị phát hiện, sau mỗi lần trộm cắp, đối tượng mang xe về thay đổi hình dáng, màu sơn, biển kiểm soát của xe và chỉ thực hiện việc giao dịch bán xe trộm cắp trên mạng mà không trực tiếp đem đi bán.